Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của khối khí lạnh suy yếu và lệch đông nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa nhỏ vài nơi và có sương mù lúc sáng sớm.
Sau đó từ chiều tối mai do ảnh hưởng của rãnh gió Tây ở mực 5.000 m.
Thì mưa rông sẽ có xu hướng tăng trở lại, cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió rất mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì ở ngưỡng 19 hai mươi 26 độ, có nơi cao hơn.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do chịu ảnh hưởng nhiều hơn của rãnh gió Tây.
Nên từ chiều tối mai mưa rông cũng tăng mạnh.
Số điểm có mưa vừa đến mưa to cũng xuất hiện nhiều hơn.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực giảm đi đôi chút.
Cao nhất ngày mai giao động từ 26 đến 29 độ và sẽ giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh Trung Bộ, cụ thể là từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do tiếp tục chịu tác động của khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Vì vậy trời vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Có sương mù và mưa nhỏ cục bộ vào đêm và sáng sớm trong thời đoạn 3 ngày tới.
Trời vẫn còn lạnh với nhiệt độ từ 19 đến 29 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây như Con Cuông, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Nhiệt độ có thể cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Khu vực còn lại của Trung Bộ, bao gồm các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết nói chung khá thuận lợi, phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến ở mức 28 ba mươi một độ.
Riêng một số nơi thuộc phía Nam như Ninh Thuận, Bình Thuận có thể đạt ngưỡng 32 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động lưu thông cũng như buôn bán của người dân.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo vẫn là có nắng vào ban ngày.
Về chiều tối, khu vực có thể có mưa vài nơi với lượng không đáng kể.
Nhiệt độ tại đây cũng chưa có nhiều biến đổi khi giao động từ 17 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, mưa rông trái mùa vẫn có khả năng cao xuất hiện trong chiều tối nay và ngày mai.
Tập trung chính ở khu vực ven biển.
Vào ban ngày, khu vực vẫn có nắng nhiều với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.